Biên, sau đó về pha với dầu hôi để làm dung dịch. Cơ quan chức năng đã lấy mẫu đi kiểm định, xác định mức độ độc hại của hóa chất trên. Bản tin 120 giây lúc 14 giờ hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.